các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ cần một cú click chuột, gõ cụm từ mỹ phẩm giá rẻ, Google cho hàng trăm nghìn kết quả với đủ loại sản phẩm cũng như thương hiệu, giá giảm 20%, thậm chí đến 50%.
Các sản phẩm này được quảng cáo với những hình ảnh bắt mắt, với lời cam kết hàng thật, giá rẻ.
Thật khó để người tiêu dùng có thể tự thẩm định chất lượng của những sản phẩm như thế này.
Em cũng có rất nhiều hàng xách tay họ giao bán ở trên mạng.
Nhưng mà em cũng không thể biết được đâu là hàng thật, đâu là hàng giả.
Dạ, chúng em là khách hàng thì nói chung là bây giờ trên thị trường thì có rất là nhiều sản phẩm tràn lan.
Thì chúng em cũng không biết đâu là hàng thật với là hàng giả.
Thì sử dụng sản phẩm thì chỉ biết tin tưởng vào những cái chỗ mua hàng tin tưởng, ví dụ như quen biết hoặc là có hãng.
Phẩm có hãng thì chúng em mua hàng thôi ạ.
Trên thực tế, không biết bao nhiêu người tiêu dùng mua hàng trên mạng bằng lòng tin như vậy.
Cuối cùng nhận lại là sản phẩm kém chất lượng và tác hại là bị dị ứng, nổi mụn, nổi sẩn ngứa, nhiễm trùng da.
Làm da nhanh xuất hiện những dấu hiệu lão hóa, nguy hiểm hơn là bị ung thư da.
Cơ quan chức năng cho hay, quản lý kinh doanh loại mặt hàng này trên mạng vẫn đang còn là một khoảng trống.
Thực ra mà nói thì có thể nói hiện nay là các lực lượng chức năng chưa hề.
Quản lý gì đến mạng.
Bởi vì là cứ nghĩ là bây giờ là kinh doanh tự do thì tất cả mọi công ty, các công ty và các tư nhân khi nhập hàng hóa về đều được phép là đăng lên mạng, đót lên mạng để mà quảng cáo sản phẩm và bán sản phẩm.
Đây là một vấn đề thực tiễn và khá nan giải cho công tác kiểm soát, nhất là khi họ bán trên mạng và bán truyền tay.
Vì thế với các cái việc này thì nó có hai vấn đề.
Một là liên quan đến vấn đề chất lượng.
Hai là vấn đề liên quan đến kiểm.
Soát để bảo đảm sự công bằng trong cái việc nghĩa vụ với nhà nước.
Theo Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, hiện nay trên thị trường rất nhiều loại mỹ phẩm giả, nhái đã được làm rất tinh xảo, giống hàng thật từ mẫu mã, mùi hương cho đến màu sắc, khiến cho người tiêu dùng rất dễ nhầm lẫn, dẫn đến rơi vào cảnh tiền mất, tật mang.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo 389 quốc gia thì tình hình buôn bán nhập lậu mỹ phẩm đang ngày một gia tăng với hình thức thủ đoạn ngày một tinh vi hơn. Sản phẩm này thì mang lại lợi nhuận rất cao trong khi nhu cầu của người tiêu dùng với sản phẩm này cũng tăng cao hơn.
Các đối tượng thì dùng đủ mọi hình thức thủ đoạn để đưa sản phẩm này về với hình thức là hàng xách tay.
Chính vì vậy đã dấy lên mối lo ngại mỹ phẩm giả sẽ gây hại đến sức khỏe của người tiêu dùng.